Để hỗ trợ nhân dân trong dịp Tết Nguyên đán năm 2017, Thủ tướng Chính phủ vừa chỉ đạo Bộ Tài chính xuất cấp hơn 10.400 tấn gạo từ nguồn dự trữ quốc gia cho 12 tỉnh Yên Bái, Cao Bằng, Hà Nam, Tuyên Quang, Thanh Hóa, Nghệ An, Quảng Trị, Lào Cai, Ninh Thuận, Đắk Nông, Kon Tum và Quảng Ngãi.
Theo đó, hỗ trợ tỉnh Yên Bái 397,350 tấn gạo, tỉnh Cao Bằng 625,275 tấn gạo, tỉnh Hà Nam 418,935 tấn gạo, tỉnh Tuyên Quang 310,290 tấn gạo, tỉnh Thanh Hóa 650,250 tấn gạo, tỉnh Nghệ An 1.766,265 tấn gạo, tỉnh Quảng Trị 1.400.
85,999 tấn gạo, tỉnh Lào.
Cai 247,860 tấn gạo, tỉnh Ninh Thuận 1.134,465 tấn gạo, tỉnh Đắk Nông 400 tấn gạo, tỉnh Kon Tum 577,125 tấn gạo.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh nêu trên chịu trách nhiệm về số liệu báo cáo, tiếp nhận và sử dụng số gạo được cấp bảo đảm hỗ trợ kịp thời, đúng đối tượng theo quy định.
Riêng tỉnh Quảng Ngãi, Thủ tướng cũng chỉ đạo Bộ Tài chính xuất cấp 2.419,695 tấn gạo.
Từ nguồn dự trữ quốc gia để hỗ trợ cứu đói cho nhân dân.
Gồm hỗ trợ 1.717,997 tấn gạo cứu đói dịp Tết Nguyên đán, hỗ trợ 368,37 tấn gạo cứu đói do dịch bệnh hội chứng viêm da dày sừng bàn tay, bàn chân, hỗ trợ 333,33 tấn gạo cứu đói do mưa lũ năm 2000.
Thủ tướng yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi chịu trách nhiệm tiếp nhận và hỗ trợ kịp thời đúng đối tượng theo quy định.